Tháng 5 năm 1952 tại xóm Khuân Lân, xã Hợp Thành, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra Đại hội Chiến sĩ thi đua và cán bộ gương mẫu toàn quốc lần thứ nhất.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh chủ trì.
Những năm qua, tự hào và phát huy truyền thống cách mạng.
Đảng bộ nhân dân các dân tộc nơi đây luôn luôn đoàn kết.
Ra sức thi đua xây dựng quê hương ngày càng phát triển giàu mạnh, văn minh.
Về Khuôn Lân hôm nay, Đảng bộ và nhân dân vẫn nhớ như in.
Cách đây 68 năm trước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Làm theo lời Bác, cấp ủy chính quyền nhân dân trong xóm.
Luôn đoàn kết, ra sức thi đua trong học tập, lao động và sản xuất, vươn lên làm giàu. Bắt đầu là năm 2002-03 thì vẫn là thuộc trong diện hộ nghèo. Thì nói chung là cũng được.
Của nhà nước quan tâm thì mình cũng có là vay một số vốn ngân hàng về làm ăn phát triển.
Kinh tế. Dần dần đến năm 2014 15 nhà mình thoát nghèo.
Xã Hợp Thành trong những năm qua đã phấn đấu hoàn thành nhiều thành tích.
Trên cả các lĩnh vực phát triển về kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Góp phần đưa đời sống của nhân dân được nâng lên, tỷ lệ hộ nghèo hàng năm giảm.
Hiện nay thì tỷ lệ hộ nghèo còn là 6.
Cũng từ Khuôn Lân, phong trào thi đua yêu nước đã lan tỏa đến khắp các xóm.
Bản trong toàn xã, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.
Cụ thể, xã đạt chuẩn nông thôn mới sớm hơn 2 năm.
Thu nhập bình quân trên đầu người đạt trên 32 triệu đồng một người một năm.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt 82,3 triệu đồng một hectare.
Thu ngân sách tăng hàng năm trên 10%.
Đời sống người dân ngày càng được nâng lên.
Hạ tầng cơ sở thiết yếu được xây dựng khang trang, sạch đẹp.
Trong cái thời gian tới, huyện Phú Lương cũng như là xã Hợp Thành.
Cũng sẽ tăng cường các nguồn lực cũng như huy động các nguồn lực.
Để đầu tư làm thế nào cho xứng đáng là cái nơi diễn ra cái chiến sĩ thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ nhất.
Để là cái nơi giáo dục truyền thống lịch sử cho các thế hệ mai sau.
Thời gian tới, để đẩy mạnh phong trào thi đua của các đơn vị địa phương.
Trên toàn huyện, tiến tới Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Đảng bộ, chính quyền nhân dân huyện Phú Lương nói chung.
Xóm Khuân Lân nói riêng sẽ tiếp tục đoàn kết, quyết tâm vượt qua khó khăn.
Ra sức lao động, học tập, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.